Làm việc với tỉnh Lai Châu, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng cấp cơ sở của tỉnh.
Với các nội dung chuẩn bị văn kiện Đại hội Đảng bộ tỉnh Lai Châu.
Đồng chí yêu cầu báo cáo cần đưa vào mục tiêu bổ sung nội dung đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Đối với thực hiện nhiệm vụ chính trị, làm rõ các hướng phát triển trọng tâm.
Trọng điểm ở các ngành, các lĩnh vực mà Lai Châu có thế mạnh.
Cần làm rõ tác động của dịch bệnh, thiên tai ảnh hưởng đến các chỉ tiêu kinh tế xã hội.